Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết kêu gọi các quốc gia trên thế giới.
Không công nhận việc Nga sáp nhập bốn vùng lãnh thổ của Ukraine thông qua các cuộc trưng cầu ý dân hồi tháng trước.
Theo thông cáo của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, kết quả bỏ phiếu về nghị quyết trên có 143 nước bỏ phiếu thuận.
Quốc gia bỏ phiếu chống và 35 quốc gia bỏ phiếu trắng.
Phát biểu tại cuộc họp, Đại sứ Đặng Hoàng Giang, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc khẳng định.
Việt Nam theo dõi sát và đặc biệt quan ngại trước các diễn biến gần đây tại Ukraine.
Nhấn mạnh sự cần thiết cần phải bảo đảm tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc và các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Trong đó có việc không can thiệp vào công việc nội bộ, không sử dụng hay đe dọa sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp theo luật pháp quốc tế và đặc biệt là nguyên tắc tôn trọng độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của các quốc gia.
Việt Nam cũng hoan nghênh và ủng hộ các nỗ lực ngoại giao giúp giảm thiểu căng thẳng.
Trong đó có nỗ lực của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và các bên liên quan khác.
Và bày tỏ sẵn sàng đóng góp tích cực cho các nỗ lực ngoại giao và quá trình tái thiết phục hồi tại Ukraine.